Thưa quý vị, trong lực lượng công an nhân dân có những đơn vị, tập thể, cá nhân luôn đi trước về sau, lặng lẽ, âm thầm góp phần vào những thành tích chung của nhiệm vụ giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trong đó có những cán bộ chiến sĩ của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, Cục H02 Bộ Công an.
Và trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một tấm gương như thế.